Nhân kỷ niệm 67 năm ngày truyền thống học sinh sinh viên và Hội sinh viên Việt Nam, ngày 9 tháng 1 năm 1950, ngày 9 tháng 1 năm 2017, Hội sinh viên Việt Nam thành phố Hà Nội đã tổ chức Festival Sinh viên Thủ đô lần thứ tư năm 2017 với nhiều hoạt động phong phú và đầy ý nghĩa.
Festival sinh viên thủ đô năm nay có sự tham gia của 15 đơn vị, doanh nghiệp với các gian hàng trưng bày những công trình, ý tưởng sáng tạo, đề tài nghiên cứu khoa học được đánh giá cao, đặc biệt là tọa đàm sinh viên thủ đô sáng tạo và khởi nghiệp.
Các doanh nhân lắng nghe những suy nghĩ của sinh viên, đồng thời chia sẻ kinh nghiệm, định hướng cần thiết giúp sinh viên phát huy trí tuệ, khả năng sáng tạo, khơi dậy tinh thần khởi nghiệp và chia sẻ bí quyết để khởi nghiệp thành công.
Cũng tại lễ khai mạc, Hội sinh viên thành phố Hà Nội đã trao tặng học bổng cho 20 sinh viên có hoàn cảnh khó khăn, đạt kết quả cao trong học tập và rèn luyện.